Ngày hôm nay, Bộ Y tế thông tin đã nhận được báo cáo của Sở Y tế tp Hcm về kết quả xét nghiệm giải trình tự gen.
Khẳng định một bệnh nhân mắc bệnh đậu mùa khỉ chủng monkeypox virus.
Đây là bệnh nhân mắc đậu mùa khỉ được ghi nhận đầu tiên tại Việt Nam.
Bệnh nhân là nữ 35 tuổi, thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh, khởi phát bệnh vào ngày 18 tháng 9 khi đang du lịch tại Dubai.
Từ tháng 7 năm 2022 đến ngày 22 tháng 9 năm 2022 thì về Việt Nam.
Với triệu chứng sốt kèm mệt mỏi, ớn lạnh, đau cơ, đau đầu và ho.
Xuất hiện các nốt đỏ ngứa trên cánh tay, thân mình và mặt.